Trong năm 2017, Tổng cục Thuế đã tăng cường quản lý thu hồi nợ thuế, đảm bảo thu hồi kịp số nợ thuế vào ngân sách nhà nước.
Ngành thuế cũng đã thực hiện nhiều biện pháp quản lý thu, cưỡng chế nợ thuế theo đúng quy định của pháp luật.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị cùng đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Để kịp thời triển khai hiệu quả kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2018 đã được Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thông qua.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu một số bộ ngành khẩn trương xây dựng và báo cáo một số đề án liên quan.
Cụ thể, Bộ Tài chính khẩn trương hoàn thiện đề án quản lý thuế khu vực kinh tế ngoài quốc doanh.
Mở rộng cơ sở thuế đối với kinh tế tư nhân theo chỉ đạo tại văn bản số 6372 VPCPKTTH ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương hoàn thiện đề án thống kê khu vực kinh tế chưa được quan sát.
Để biên soạn số liệu thống kê quy mô của nền kinh tế bao gồm cả phần kinh tế ngầm, phi chính thức, tự cung, tự cấp, tự tiêu.
Theo chỉ đạo tại thông báo số 475 TB-VPCP ngày 10 tháng 10 năm 2017.
Bộ Tư pháp chủ trì, phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam hoàn thiện khuôn khổ pháp lý để quản lý tiền ảo tại Việt Nam.
Theo chỉ đạo tại quyết định số 1255 QĐ-TTg ngày 21 tháng 8 năm 2017.
Các bộ và cơ quan ngang bộ hoàn thiện và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 1 năm 2018.
Năm 2017, Thanh tra Bộ Tài chính đã tiến hành 4 cuộc thanh tra công tác quản lý vốn đầu tư xây dựng cơ bản.
Hoàn thiện trình bộ ký kết luận hai cuộc thanh tra theo kế hoạch năm 2017, qua đó kiến nghị xử lý tài chính hơn 50,4 tỷ đồng.
Theo đó, 4 cuộc thanh tra công tác quản lý vốn đầu tư xây dựng cơ bản mà thanh tra tài chính đã tiến hành thực hiện.
Là công tác quản lý vốn đầu tư xây dựng tỉnh Đồng Nai, công tác quản lý vốn đầu tư xây dựng tại Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Công tác quản lý vốn đầu tư xây dựng dự án quản lý tài sản đường bộ Việt Nam do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư.
Thanh tra Bộ đã kiến nghị xử lý tài chính hơn 50,48 tỷ đồng, trong đó nộp ngân sách nhà nước 517 triệu đồng.
Giảm trừ thanh quyết toán, không thanh toán hơn 8,37 tỷ đồng và kiến nghị xử lý tài chính khác hơn 41,59 tỷ đồng.
Khép lại năm 2017, lĩnh vực chế tạo của khu vực sử dụng đồng euro Eurozone đã đạt được mức tăng trưởng mạnh nhất trong hơn 20 năm.
Cụ thể, theo kết quả khảo sát, chỉ số nhà quản lý mua hàng đứng ở mức 60,6, mức cao nhất kể từ tháng 6 năm 1997.
Theo IHS Markit, đơn vị tiến hành khảo sát, nhận định đà tăng trưởng bùng nổ của lĩnh vực chế tạo tại Eurozone.
Tiếp diễn trong tháng trước sẽ là một khởi động mạnh mẽ cho năm 2019.
Bên cạnh đó, các chuyên gia dự báo số liệu trên càng củng cố đồn đoán Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB sẽ tiến tới chấm dứt chương trình mua trái phiếu vào cuối năm nay.
Báo cáo mới nhất của ngân hàng Goldman Sachs Mỹ cho thấy, lần đầu tiên kể từ năm 2010, trong năm 2000.
Nền kinh tế thế giới đã tăng trưởng vượt trội hơn so với hầu hết các dự đoán và giới chuyên gia kỳ vọng đà tăng này sẽ tiếp diễn trong năm 2019.
Dự báo tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP toàn cầu trong năm 2018.
Sẽ là 4%, cao hơn so với ước tính tăng 3,7% của cả năm 2017 và khởi sắc hơn rất nhiều so với con số 3,3% hồi năm 2016.
Điều này là nhờ các điều kiện tài chính thuận lợi cùng những hỗ trợ từ chính sách tiền tệ của các quốc gia.
Cụ thể, giữa tháng 12 năm 2017, Cục Dữ liệu Liên bang Mỹ đã thông báo quyết định nâng lãi suất cơ bản thêm 0,25 điểm phần trăm.
từ khoảng một một hai mươi năm lên một hai mươi năm một năm

Khi các điều kiện thị trường lao động và lạm phát diễn biến theo như kỳ vọng.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB trong năm 2018 cũng được dự báo sẽ bắt đầu thắt chặt chính sách nới lỏng định lượng vốn.
Thông qua biện pháp tăng cường mua trái phiếu.
Kết hợp với mức lãi suất thấp và khoản tín dụng ưu đãi dành cho các ngân hàng.
Chương trình mua trái phiếu này nhằm khuyến khích chi tiêu và đầu tư, qua đó hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Một trong những giải pháp trong công tác quản lý thu, chống thất thu ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Tổng cục Thuế xác định nhiệm vụ trọng tâm trong công tác thuế là tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, chống thất thu.
Tập trung chống chuyển giá, chống thất thu trong lĩnh vực kinh doanh thương mại điện tử, đôn đốc thu hồi nợ thuế.
Năm 2017, Tổng cục Thuế đã thực hiện nhiệm vụ này rất quyết liệt, đã giao nhiệm vụ đôn đốc, cưỡng chế.
Chịu trách nhiệm thu hồi nợ đọng từng tháng tới từng cục thuế và cán bộ thuế, đẩy mạnh việc phối hợp giữa bộ phận quản lý nợ.
Với các bộ phận thực hiện các chức năng khác như kê khai, thanh tra, kiểm tra thuế, phối hợp với người nộp thuế.
Ngân hàng thương mại, tổ chức tín dụng, kho bạc nhà nước, cơ quan kế hoạch đầu tư.
Thực hiện nhiệm vụ đôn đốc thu hồi tiền thuế nợ vào ngân sách nhà nước.
Với các trường hợp cố tình chây ì nợ thuế, cơ quan thuế đã thực hiện việc cưỡng chế theo đúng quy định của pháp luật.
Nợ đọng thuế này đấy, thì trên 5% đó là số nợ đọng không có khả năng thu, số nợ đọng của các cái doanh nghiệp của người nộp thuế mà đã phá sản, đã ngừng sản xuất kinh doanh, đã rời khỏi thị trường. Và trong đó một phần không nhỏ là cái nợ chậm nộp thuế. Thì rõ ràng là chúng ta phải xây dựng cái cơ sở pháp lý để làm sao chúng ta xử lý được cái nợ đọng của không khả năng thu được, đảm bảo được đúng quy định pháp luật.
Cũng như đảm bảo được không lợi dụng cái việc đó để thất thu ngân sách.
Nhưng vẫn đảm bảo được cái việc xử lý những khoản mà không có khả năng thu thực sự khách quan bất khả kháng.
Theo quy định pháp luật cũng như theo thỏa thuận quốc tế.
Ngành thuế đã đẩy mạnh kê khai kiểm tra mã số thuế, đảm bảo kiểm soát và tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra chống thất thu.
Qua đó đã truy thu hơn 19.000 tỷ đồng, giảm khấu trừ 1.838 tỷ đồng và giảm lỗ 37.000 tỷ đồng.
Cơ quan thuế đã thanh tra chống chuyển giá hơn 734 doanh nghiệp, truy thu truy hoàn khoảng 2.270 tỷ đồng và giảm lỗ hơn 9.291 tỷ đồng.
Chuyển sang cơ quan công an hồ sơ của 2.253 vụ việc, trong đó có 116 vụ có hành vi trốn thuế, 45 vụ có dấu hiệu trốn thuế.
Cơ quan công an đã xử lý hình sự 3 vụ và khởi tố một số bị can liên quan đến trốn lậu thuế. Cơ quan thuế đã chuyển sang cơ quan công an hồ sơ của 202.553 vụ việc, trong đó có 116 vụ có hành vi trốn thuế, 45 vụ có dấu hiệu trốn thuế và cơ quan công an đã xử lý hình sự 3 vụ và khởi tố một số bị can liên quan đến tội trốn nộp thuế thế và xử lý hành chính. Cơ quan công an chuyển lại cho cơ quan thuế xử lý hành chính 112 vụ. Cơ quan thuế cũng tích cực phối hợp với cơ quan chức năng thực hiện đôn đốc thu nợ, nhờ đó đến nay đã thu được 39.800 tỷ đồng nợ thuế từ năm 2016 chuyển qua, đạt 81,7% số nợ đến thời kỳ 31 tháng 12 2016. Về

Cơ quan thuế đã thường xuyên rà soát, nắm bắt kịp thời và sát đối tượng quản lý thông qua việc đẩy mạnh việc kiểm kê, rà soát mã số thuế, đảm bảo kiểm soát, nắm bắt kịp thời đối tượng nộp thuế để đưa vào diện theo dõi, quản lý thuế. Chỉ tiêu ấy là nợ đọng thuế dưới 5% tổng thu ngân sách ấy, được đưa vào nghị quyết 01 của chính phủ ấy, thì chúng tôi.
chuyển sang cơ quan công an hồ sơ của hai hai trăm năm mươi ba vụ việc trong đó có một trăm mười sáu vụ có hành vi trốn thuế